Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đồng chủ trì cùng Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại hội nghị về điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương trong vùng.
Theo đồ án quy hoạch điều chỉnh, vùng thành phố Hồ Chí Minh có phạm vi ranh giới.
Trùng với vùng kinh tế trọng điểm phía Nam gồm 8 tỉnh thành phố là thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Tây Ninh, Tiền Giang và Bà Rịa Vũng Tàu.
Vùng thành phố Hồ Chí Minh có vị trí chiến lược trung tâm vùng Đông Nam Á, giữ vị trí chiến lược về cảng biển trung chuyển quốc tế.
Cảng hàng không quốc tế, là cầu nối tiểu vùng sông Mekong.
Về vai trò của thành phố Hồ Chí Minh, đồ án xác định là trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước, là đô thị hạt nhân của vùng.
Có vai trò liên kết và hỗ trợ các đô thị trong vùng cùng phát triển, là trung tâm giao thương quốc tế của vùng và quốc gia.
Trung tâm văn hóa, tri thức sáng tạo, nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ, công nghiệp công nghệ cao tầm khu vực.
Trung tâm du lịch, tài chính thương mại và dịch vụ logistics tầm quốc tế.
Tỷ lệ đô thị hóa đến năm 2030 của thành phố đạt khoảng 80 90.